Cục Quản lý Môi trường Y tế Bộ Y tế đã đưa ra 14 khuyến cáo và hướng dẫn để người dân đối phó với ô nhiễm không khí nặng nề trong những ngày vừa qua.
Đây là hướng dẫn đầu tiên của Bộ Y tế sau nhiều đợt biến động về chất lượng không khí, đặc biệt là từ tháng 9 tới nay.
Trong tổng số 14 mục hướng dẫn có một số khuyến cáo người dân cần đặc biệt lưu ý như thường xuyên theo dõi tình hình chất lượng không khí trên các phương tiện thông tin của cơ quan chức năng.
Hạn chế ra khỏi nhà, đi tập thể dục, làm việc ngoài trời trong tình huống chất lượng không khí xấu. Vệ sinh mũi họng bằng nước muối sinh lý, nhất là sau khi ra đường.
Tra rửa mắt bằng nước muối sinh lý trước khi đi ngủ. Người hút thuốc nên hạn chế hút thuốc lá, người không hút thuốc nên tránh xa khỏi thuốc lá.
Hạn chế mở cửa sổ, cửa ra vào ở những thời điểm chất lượng không khí xấu, nhất là những gia đình ở gần đường giao thông và khu vực ô nhiễm.
Trồng cây xanh trong và quanh nhà giúp ngăn bụi và làm sạch không khí, hạn chế sử dụng và thay thế bếp than tổ ong bằng bếp điện, bếp từ.
Người có bệnh hô hấp, bệnh tâm phế mãn tính, người già, người suy dinh dưỡng, người bệnh tim mạch cần thực hiện các biện pháp dự phòng kể trên nghiêm ngặt hơn.
Nếu có bất thường cần đến cơ sở y tế kịp thời.